Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, nhà vua Nhật Bản Akihito và hoàng hậu.
Thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước lần đầu tiên tới Việt Nam từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3 năm 2023.
Sáng nay ngày 1 tháng 3 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã chủ trì lễ đón.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và hoàng hậu với nghi thức trọng thể.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản là một sự kiện quan trọng.
Mang ý nghĩa biểu tượng, là một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản là biểu tượng cao quý của đất nước và khối đoàn kết toàn dân Nhật Bản.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu chỉ thực hiện các chuyến thăm nhân dịp kỷ niệm đặc biệt.
Đối với các đối tác có quan hệ thân thiết với Nhật Bản.
Nhà vua Akihito là người có tình cảm tốt đẹp với Việt Nam.
Ủng hộ các thành viên Hoàng gia Nhật Bản tăng cường giao lưu với Việt Nam. Lịch sử quan hệ Việt Nam.
Quang nhiệt liệt chào mừng nhà vua Nhật Bản Akihito lần đầu tiên thăm cấp nhà nước tới Việt Nam trong những ngày đầu xuân mới.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần tăng cường sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa hai nước.
Phát triển hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn sự quan tâm và tình cảm của nhà vua và hoàng hậu.
Hoàng gia Nhật Bản dành cho nhân dân Việt Nam trong thời gian qua.
Nhà vua Nhật Bản Akihito và Hoàng hậu bày tỏ vui mừng lần đầu tiên đến.
Thăm Việt Nam, đất nước có nhiều điểm tương đồng và có quan hệ hữu nghị mật thiết với Nhật Bản.
Cũng như của nhân dân Việt Nam dành cho nhà vua và hoàng hậu.
Hai bên đã điểm lại lịch sử giao lưu lâu dài giữa nhân dân hai nước từ thế kỷ thứ 8.
Khi đại sư Phật Chiết của Việt Nam sang Nara, kinh đô đương thời của Nhật Bản.
Để giao lưu Phật giáo, âm nhạc và các thương thuyền của Nhật Bản tới phố cảng Hội An.
Để giao thương vào thế kỷ 16.
Bày tỏ hài lòng và phấn khởi trước những bước phát triển nhanh chóng và tốt đẹp.
Của quan hệ giữa Việt Nam và Nhật Bản trong gần 45 năm qua.
Tháp tùng nhà vua Akihito và hoàng hậu Michiko vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là ngài Hirofumi Nakasone, thượng nghị sĩ, ngài Shinichiro Yamamoto, tổng quản Hoàng cung.
Ngài Hatsuhisa Taka.
Shima, đại sứ, thư ký báo chí cho nhà vua, trợ lý đặc biệt của Bộ Ngoại giao.
Ngài Kaoru Shimazaki, Đại sứ, Cục trưởng Cục Lễ tân, Bộ Ngoại giao.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của nhà vua Nhật Bản và Hoàng hậu là một sự kiện quan trọng.
Mang ý nghĩa biểu tượng, một dấu mốc lịch sử trong quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Thể hiện tình cảm và sự quan tâm của Nhật Bản đối với đất nước và nhân dân Việt Nam.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Ngày càng phát triển toàn diện, tăng cường sự hiểu biết giữa hai dân tộc, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước.